Tối ngày 6 tháng 1 tại Nhà hát lớn đã diễn ra chương trình nghệ thuật Vang mãi giai điệu Tổ quốc năm 2019.
Tới dự chương trình có Chủ tịch nước Trần Đại Quang, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ.
Các đồng chí lãnh đạo các bộ ban ngành cùng đông đảo khán giả thủ đô.
Với thông điệp tốt đẹp và sức lan tỏa lớn lao có được từ lần tổ chức đầu tiên.
Năm nay, Vang mãi giai điệu Tổ quốc lần thứ hai gửi tới khán giả một không gian âm nhạc vừa thiêng liêng.
Vừa gần gũi, vừa hào sảng nhưng cũng thật giản dị.
Khi những giai điệu vang lên, ẩn sâu trong trái tim của mỗi người con đất Việt.
Đều cảm nhận được sự ấm áp và rất đỗi tự hào Tổ quốc và mẹ.
Hàng năm vào những dịp đầu năm mới, chào đón Tết cổ truyền và chào đón năm mới.
Và cũng cái dịp này cũng là cũng cái dịp mà chào đón ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Chúng tôi dự kiến tổ chức thường niên một cái chương trình nghệ thuật là Vang mãi giai điệu Tổ quốc.
Chương trình nghệ thuật này thì chúng tôi mong muốn là qua những cái bài ca khúc cách mạng.
Bài ca yêu quê hương đất nước để gửi tới những nhân dân, những kiều bào ở xa Tổ quốc.
Những chiến sĩ đang ở hải đảo và cho khán giả cả nước để tình yêu thương Tổ quốc ngày càng nhân rộng hơn nữa.
Với chủ đề Tổ quốc và mẹ, chương trình nghệ thuật vang mãi giai điệu Tổ quốc được chia làm 3 chương.
Đất nước lời ru, Người mẹ Việt Nam và Mùa xuân quê hương.
Với sự tham gia của những nghệ sĩ hàng đầu cùng phong cách giàn dựng, hòa âm phối khí công phu, mới mẻ.
Mỗi nghệ sĩ và khán giả khi đến với chương trình đều cảm thấy vô cùng xúc động và tự hào trước những tình cảm thiêng liêng của đất nước, dân tộc.
Cũng là một nghệ sĩ mà được tham dự rất là nhiều cái chương trình như thế này rồi, những chương trình lớn của đất nước rồi.
Thì cũng hết sức là hạnh phúc khi mà vẫn được đem tiếng hát của mình để ngân lên những cái giai điệu của đất nước trong cái đêm ngày hôm nay. Tôi.
Thấy là cái chương trình này là nó mang cái tiếng gọi để cho cái thế hệ trẻ gắn bó với Tổ quốc hơn và yêu quê hương đất nước mình hơn.
Chương trình là món quà tinh thần ý nghĩa nhân dịp Tết đến xuân về, gửi tới các cán bộ, chiến sĩ đang ngày đêm canh gác tại biên giới hải đảo.
Cũng như tới cộng đồng kiều bào đang sinh sống, học tập và làm việc tại các nước trên thế giới.